Trong trung và dài hạn. Tuy nhiên, bên cạnh cơ hội mang lại, CPTPP là thách thức đối với các nhóm ngành phục vụ nhu cầu tiêu dùng nội địa với kim ngạch nhập khẩu lớn từ các nước tham gia hiệp định như ngành đồ gia dụng, ngũ cốc. Chuyển sang những thông tin quốc tế, ngày 26 tháng 10, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ John Bolton cho biết Nhà Trắng đã gửi lời mời Tổng thống Nga Vladimir Putin thăm thủ đô Washington. Trao đổi với báo giới, ông John Bolton nêu rõ, Nhà Trắng đã mời Tổng thống Putin đến thủ đô Washington, tuy nhiên hiện chưa rõ liệu nhà lãnh đạo Nga đã chấp nhận lời mời này hay chưa. Are in place against Russia going back to the invasion of Abkhazia and South Ossetia in 2008. Trước đó, Cố vấn Tổng thống Nga Yuri Ushakov ngày 23 tháng 10 cho biết Tổng thống Putin và người đồng cấp Mỹ Donald Trump dự kiến có cuộc gặp chính thức tại Paris vào ngày 11 tháng 11. Theo ông Ushakov, kế hoạch này đã được Tổng thống Putin xác nhận tại cuộc gặp với Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Bolton tại Moscow. And others are reinforced through multiple reasons, so such sanctions do exist. Ông Ushakov cũng thông báo Tổng thống Putin và Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ John Bolton đã đạt được một thỏa thuận sơ bộ về việc tổ chức cuộc gặp toàn diện và được chuẩn bị kỹ lưỡng giữa hai nhà lãnh đạo Nga-Mỹ tại Paris. Whether the two Ông Ushakov cho hay cuộc gặp sẽ có sự tham gia của các thành viên thuộc phái đoàn từ hai nước. Trong cuộc hội đàm ngày 26 tháng 10 tại Bắc Kinh, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường và người đồng cấp Nhật Bản Shinzo Abe đã nhất trí thúc đẩy hợp tác kinh tế trong bối cảnh hai nước đang phải đối mặt với nhiều thách thức do bất đồng thương mại với Mỹ.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Shinzo Abe khẳng định Nhật Bản và Trung Quốc có quan hệ láng giềng và đối tác, do đó hai nước sẽ không trở thành mối đe dọa lẫn nhau.
Về phần mình, Thủ tướng Lý Khắc Cường cho rằng hiện mối quan hệ giữa Trung Quốc và Nhật Bản đã trở lại bình thường.
Theo ông, Trung Quốc muốn hai nước thu được các kết quả cùng có lợi thông qua việc phát triển ổn định các mối quan hệ dài hạn cũng như đưa hợp tác thương mại và kinh tế lên một giai đoạn mới.
Ngoài ra, hai bên cùng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hợp tác nhằm phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Theo Thủ tướng Lý Khắc Cường, Bắc Kinh ủng hộ các cuộc đối thoại giữa Nhật Bản và Triều Tiên nhằm giải quyết các vấn đề.